Ngày 26 tháng 5, chị Nguyễn Thị Lan, mẹ nam sinh lớp 8 bị tấn công tử vong ở Long Biên, Hà Nội.
Vừa lên tiếng bác bỏ tin đồn nhận tiền tỷ của gia đình nghi phạm, hòng bỏ qua vụ việc.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người trợ giúp pháp lý cho nam sinh cũng xác nhận thông tin này.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết, sau khi chu toàn hậu sự cho con trai, chị Lan gửi lời cảm tạ và biết ơn đến các cơ quan chức năng.
Và tất cả mọi người đã giúp đỡ tiễn đưa con trai mình về nơi an nghỉ cuối cùng tại quê nhà Phú Thọ.
Song song với đó, chị Lan cũng bác bỏ tin đồn thất thiệt, cho rằng hai mẹ con nhận tiền của ba bố con nghi phạm và tiến hành hòa giải.
Chị Lan nói trong video cảm ơn và đề nghị cơ quan chức năng làm sáng tỏ vụ việc.
Mẹ con em khẳng định không có việc nhận 1 tỷ, 2 tỷ hay 3 tỷ.
Của ba bố con nhà họ và cũng không có việc hòa giải với họ.
Em vẫn luôn quyết định đề nghị cơ quan pháp luật giải quyết vụ việc, lấy lại công bằng cho con trai em.
Diễn tiến vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công tử vong.
Theo Công an tp Hà Nội, vụ việc xảy ra vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 3.
Cháu TVK sinh năm 2012, chơi tại khu vực Đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Thì phát sinh mâu thuẫn và bị nam sinh NHD tấn công.
Cháu TVK chạy đi gọi anh.
Là TVM để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Hai anh em trên đường đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố đẻ là anh TVT nên kể lại sự việc.
Lúc này, anh TVT thấy cháu TVM chạy vào tấn công nam sinh NHD ngã ra đất thì vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó anh trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì thấy NHD có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa vào bệnh viện đa khoa Đức Giang cấp cứu.
sau đó chuyển bệnh viện trung ương quân đội một trăm linh tám điều trị
Tám điều trị.
Bệnh viện xác định nam sinh lớp 8 NHD bị chấn thương nặng, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Ngày 21 tháng 5, sau gần 2 tháng điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, nam sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch đã tử vong.
Gia đình đã lo hậu sự cho nam sinh xấu số tại quê nhà huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não ở quận Long Biên, Hà Nội.
Ngày 21 tháng 5, tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Bệnh nhân NHD sinh năm 2010, nạn nhân bị tấn công hồi tháng 3 đã tử vong.
Thông tin này đã khiến gia đình, bạn bè và những người quan tâm đến vụ việc phải rơi nước mắt.
Sau 2 tháng điều trị tích cực, ngày 21 tháng 5, nam sinh lớp 8 NHD bị tấn công.
Dẫn đến chấn thương sọ não khi đang chơi tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội đã không qua khỏi.
Điều này đã khiến người thân, bạn bè và gia đình nam sinh D vô cùng đau lòng.
Nhưng có lẽ đau đớn nhất vẫn chính là.
Người mẹ của nam sinh khi phải chứng kiến cậu con trai duy nhất rời xa vòng tay mình mãi mãi.
Khoảnh khắc ghi lại hình ảnh người phụ nữ khóc ngất.
Phải nhờ người thân dìu đỡ khi ngồi bên trong nhà tang lễ Bệnh viện Nhi Trung ương được chia sẻ.
Đã khiến cho nhiều người xót xa.
Sau nhiều ngày cố gắng gượng, vực tinh thần để đi theo chăm sóc đê nằm trên giường bệnh.
Thì đến nay người mẹ đơn thân đã ngã khụy khi cậu con trai bé bỏng không còn nữa.
Càng xót xa hơn khi ngày 23 tháng 5.
Nê dự định sẽ được đón sinh nhật 15 tuổi của mình.
Trước đó, luật sư Nguyễn Anh Thơm cùng mẹ và bà nội của D đã chuẩn bị bánh sinh nhật sớm cho cậu bé.
Trước khi em được chuyển viện xuống Hà Nội để cầu mong cho em những điều tốt đẹp.
Tuy nhiên phép màu đã không xảy ra, cậu bé mãi mãi ra đi ở tuổi 14.
Bỏ lại sau lưng bao ước mơ, hoài bão và cả người mẹ tần tảo của mình.
Được biết, hoàn cảnh của gia đình em D khá khó khăn.
Cách đây 3 năm, bố của D bị mất do tai nạn giao thông, nhà.
Chỉ còn D và mẹ nương tựa vào nhau.
Công việc mưu sinh của chị L, mẹ em D hàng ngày đi bán hàng rong.
Tần tảo tích góp nuôi cậu con trai ăn học trên Hà Nội.
Mẹ em nghẹn ngào khi chia sẻ về con trai.
Đê ngoan lắm, thầy cô đánh giá học giỏi, lại có năng khiếu hội họa.
Con luôn là hy vọng của tôi, vậy mà.
Từ khi con gặp nạn, chị L không rời con một bước.
Thương cảm với hoàn cảnh mẹ con chị L.
Cộng đồng mạng đã quyên góp, hỗ trợ tiền giúp cháu D chữa bệnh.
Nhưng khi nhận được hơn 100 triệu đồng.
Chị L xin tri ân cảm tạ tấm lòng của mọi người và xin ngừng nhận hỗ trợ.
Mong muốn của gia đình chị L là những người đã tấn công con trai chị.
Sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Sự ra đi của nam sinh lớp 8 khiến nhiều người vô cùng xót xa.
Một vài người đã gửi lời chia buồn, động viên.
Và cả những chiếc ôm an ủi đến mẹ nam sinh.
Mong chị có thể nguôi ngoai phần nào nỗi đau.
Chị NLO, một người dùng mạng chia sẻ.
Ngày 23 tháng 5 là ngày sinh nhật con.
Cũng là ngày đưa con về đất mẹ.
Nghẹn lòng không thể diễn tả, đau lắm con ơi.
Kiếp khác cầu mong con được bình an.
Và những gì tốt đẹp nhất sẽ dành cho con.
Mong mẹ em D vượt qua nỗi mất mát này.
Ngay trong ngày 21 tháng 5.
Sau khi hoàn tất các thủ tục tại bệnh viện.
NHD đã được đưa về nhà Phú Thọ để tổ chức tang lễ.
Sáng ngày 23 tháng 5.
Người thân gia đình đã làm lễ tang tiễn đưa cháu đê.
Tại đám tang có đông đủ họ hàng gần xa.
Người dân để kính viếng.
Chia buồn cùng gia đình.
Ai cũng đều xót xa cho hoàn cảnh của gia đình D.
Đặc biệt là người mẹ của D.
Khoảng 7 giờ 40 phút cùng ngày.
Người thân gia đình cùng hàng xóm đưa cháu đê.
Về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trong những giây phút cuối.
Trước khi quan tài cháu đê được đưa ra nghĩa địa.
Mẹ của nam sinh và người thân họ hàng không khỏi đau đớn.
Quay trở lại thời điểm xảy ra vụ việc đau lòng.
chiều mười bảy tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn
Nam sinh NHD.
Sinh năm 2010, học sinh lớp.
8 trường Trung học cơ sở Việt Hưng.
Quận Long Biên, Hà Nội.
Chơi bóng rổ tại sân đỉnh Lệ Mật, quận Long Biên.
Tại đây, D mâu thuẫn với nam sinh K.
sinh năm hai nghìn mười hai
Nam sinh K sau đó đã gọi anh trai TVM.
Sinh năm 2008 và bố ra để tấn công đê.
Khiến nam sinh này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội.
Và trải qua hai lần phẫu thuật.
Chị L, mẹ của nam sinh D khi ấy cho biết.
Cháu bị chấn thương sọ não nặng.
Tiên lượng tử vong.
Do bị tổn thương quá nặng.
Nên sự sống của cháu gần như không còn.
Cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở.
Chiều ngày 26 tháng 3 năm 2024.
Người nhà học sinh NHD xác nhận.
Việc đưa em D rời Bệnh viện Trung ương Quân đội 105.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Em được xác định đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 105.
Đã cố gắng hết sức nhưng không cải thiện được tình hình.
Tối ngày 29 tháng 3.
Bác sĩ điều trị cho bệnh nhân D.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Em vẫn đang điều trị hồi sức tích cực.
So với thời điểm từ Hà Nội về.
Bệnh nhân đã có phản xạ một chút.
Đồng tử to hơn.
Tuy nhiên tình trạng vẫn rất nặng nên không thể tiên lượng.
Chiều ngày 20 tháng 5.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ xác nhận.
Đã chuyển bệnh nhân D về Hà Nội.
Điều trị theo nguyện vọng của gia đình.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nhưng theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Vào thời điểm này, tình trạng chung của D.
Đã rất nặng, tiên lượng xấu.
Nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức hội đồng chuyên môn hội chẩn.
Cùng các chuyên gia hồi sức cấp cứu.
Phẫu thuật thần kinh, hồi sức ngoại khoa.
Và các chuyên khoa liên quan đến.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức.
Cùng các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Để thống nhất phương án điều trị hồi sức tích cực.
Tuy vậy, D vẫn không qua khỏi.
Tử vong vào hồi 12 h 35 phút ngày 21 tháng 5.
Chẩn đoán tử vong do suy chức năng đa cơ quan.
Sốc nhiễm khuẩn, chấn thương sọ não nặng.
Liên quan đến vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam TVM về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Cùng hành vi cư xử không đúng mực của đối tượng gây án.
Đã khiến nam sinh lớp 8 phải ra đi mãi mãi.
Trước sự việc đau đớn này.
Dư luận đang mong một hình phạt thích đáng.
Dành cho hung thủ.
Vậy đối tượng ra tay với nam sinh này.
Sẽ phải đối diện với mức án như thế nào.
Dưới góc độ pháp lý.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Cho rằng trong các vụ án xử lý.
Các đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Thì mức độ thương tích của nạn nhân.
Tỷ lệ phần trăm thương tích.
Hậu quả do hành vi cố ý gây thương tích gây ra.
Là yếu tố quan trọng quyết định.
Đến khung hình phạt và mức hình phạt.
Đối với đối tượng gây án.
Ông Cường nhận định rất có thể bị can.
Trong vụ án này sẽ phải đối mặt.
Với khung hình phạt theo điểm A khoản 4.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Có hậu quả làm chết người.
Theo quy định, khung hình phạt là phạt tù.
Từ 7 năm đến 14 năm.
Tuy nhiên bị can là người chưa thành niên.
Và nếu bị kết án về tội danh trên.
Cơ quan tiến hành tố tụng sẽ áp dụng.
Các quy định đối với người dưới 18 tuổi.
Phạm tội được quy định tại chương 12.
bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Từ điều 90 đến điều 104.
Khi áp dụng các quy định này.
Bị can có thể sẽ được hưởng.
Mức hình phạt thấp hơn so với người.
Đã thành niên phạm tội.
Ngoài ra, bị can sẽ phải bồi thường các khoản tiền.
Chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc.
Tiền chi phí mai táng theo phong tục địa phương.
Và bồi thường tổn thất.
Về tinh thần theo quy định của pháp luật.
Bị can, gia đình bị can và gia đình bị hại.
Có thể thỏa thuận với nhau.
Với mức bồi thường, nếu không thỏa thuận được.
Thì có thể đề nghị tòa án giải quyết.
Theo quy định của pháp luật.
Có thể nói rằng vụ việc.
Nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não.
Dẫn tới tử vong đã gây bức xúc.
Trong dư luận xã hội bởi hậu quả.
Mà nạn nhân phải gánh chịu là rất lớn.
Thương tích nghiêm trọng dẫn đến thiệt mạng.
Vụ việc này sẽ là bài học cho rất nhiều người.
Trong kỹ năng xử lý các tình huống có vấn đề.
Khi con mình va chạm xung đột với các bạn.
Và đến đây thời lượng cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong video tiếp theo.